Đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết không chấp nhận sai phạm nào liên quan đến gian lận thi cử.
Trong đó có gian lận bằng thiết bị công nghệ cao tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười tám.
Tất cả các trường hợp vi phạm sẽ đều bị xử lý nghiêm.
Theo đó, không thể chấp nhận sai phạm liên quan đến gian lận thi cử, trong đó có việc gian lận bằng công nghệ cao.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã mời đại diện an ninh mạng, kỹ thuật công nghệ cao của Bộ Công an.
Tham gia chỉ đạo tập huấn nghiệp vụ cho cán bộ coi thi trước kỳ thi nhằm phát hiện những hành vi gian lận bằng thiết bị.
Theo Cục Quản lý Chất lượng Đào tạo, để ngăn chặn gian lận thi cử.
Phải tăng cường trách nhiệm từ hoạt động giám sát đến thanh tra trong suốt kỳ thi.
Bên cạnh đó là trách nhiệm trung thực của mỗi thí sinh.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay, cả nước có 887.000 thí sinh dự thi, ít hơn so với trước đây.
Trong đó 74% tỷ lệ đăng ký xét tuyển đại học cao đẳng.